Chìm hẳn. Tàu cá do ông Nguyễn Ngọc Cường đang đánh bắt gần đó đã kịp thời ứng cứu. Nhận được thông tin, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã chỉ đạo đồn biên phòng Ròn điều động một cano cùng 8 cán bộ chiến sĩ và quân y khẩn trương tiếp nhận, thăm khám. Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.